Tắm không những làm sạch da mà còn giúp giữ lỗ chân lông luôn thông thoáng.
Qua đó chất bã và mồ hôi sẽ được giải phóng trên bề mặt da.
Bên cạnh đó, tắm cũng có thể giúp điều chỉnh nhiệt độ trong cơ thể.
Tuy nhiên, việc tắm quá mức sẽ ảnh hưởng đến hệ vi sinh bề mặt của da.
Mất đi các vi khuẩn có lợi khi sử dụng nhiều hóa chất hay xà phòng sát khuẩn.
Ngoài ra ở một số người, các hóa chất này có thể tác động lên bề mặt da.
Gây ra thay đổi độ ẩm của da, kích ứng, khô, dạn, nứt da.
Từ đó phá vỡ hàng rào vật lý kèm thay đổi hệ vi sinh bề mặt da trước đó.
Có thể là nguồn gốc xuất phát từ các ổ nhiễm khuẩn.
Đặc biệt, người già người có sức đề kháng yếu, người bị bệnh về da sẵn có.
Tổn thương da trong hội chứng Cushing rất dễ dẫn tới tình trạng nhiễm khuẩn.
Bác sĩ Nguyễn Viết Hiếu, trưởng khoa cấp cứu Bệnh viện Đại học Y Dược Tp hcm cho biết.
Cơ thể đang ở ngoài trời nắng, nhiệt độ môi trường khá cao.
Về nhà nếu tắm ngay sẽ dẫn tới những sự thay đổi nhiệt độ đột ngột.
Và khi đó trung tâm điều nhiệt ở cơ thể sẽ phải hoạt động liên tục.
Do vậy, khi đi ngoài trời nắng về cũng như khi đổ mồ hôi nhiều.
Không được tắm ngay mà nên nghỉ ngơi, đợi khô mồ hôi khoảng 30 phút.
Ngoài ra cũng không nên tắm nhiều lần trong ngày để tránh việc cơ thể sẽ bị thay đổi nhiệt độ liên tục.
Không có lợi cho sức khỏe.
Theo một nghiên cứu tại một trường đại học ở Hoa Kỳ.
Những người tiếp xúc với sự thay đổi nhiệt độ có nhiều khả năng mắc các bệnh về đường hô hấp.
Khi đó người bệnh sẽ có những triệu chứng như hát hơi, ho và đau họng.
Đặc biệt ở những người già hay trẻ em.
Những người có hệ thống điều nhiệt không thích hợp, không thích ứng đầy đủ.
Sự thay đổi nhiệt độ đột ngột có thể dẫn tới những biến chứng nguy hiểm.
Đối với những người mắc bệnh hèn xuyễn hoặc dị ứng.
Những triệu chứng của bệnh có thể trở nên trầm trọng hơn.
Hoặc kích hoạt lên một đợt cấp mới của bệnh.
Không chỉ tắm vào ban ngày mà cũng có rất nhiều người vì thời tiết nắng nóng.
Nên còn tắm vào ban đêm.
Tiến sĩ Cao Đẳng Khang, trưởng khoa phẫu thuật tim trẻ em.
Bệnh viện Đại học Y Dược tp hcm cho biết.
Tắm vào ban đêm, đặc biệt là tắm bằng nước lạnh.
Cũng có thể gây ra một số ảnh hưởng không tốt cho cơ thể.
Nhưng sự chênh lệch về nhiệt độ giữa cơ thể và nước lạnh.
Có thể khiến cho cơ thể bị mất nhiệt.
Đối với những người có sức đề kháng kém sẽ rất dễ bị cảm lạnh.
Sự thay đổi nhiệt độ đột ngột cũng có thể ảnh hưởng đến sự co giãn các mạch máu.
Làm thay đổi huyết áp và ảnh hưởng đến hệ tuần hoàn của mạch máu.
Có thể làm gia tăng nguy cơ đột quỵ.
Bên cạnh đó, việc tắm bằng nước lạnh vào tối khuya trước khi đi ngủ.
Có thể làm ảnh hưởng gây khó ngủ.
Chưa kể, thay đổi về huyết áp và nhịp tim cũng có thể xảy ra.
Do tiếp xúc với nước lạnh, không tốt ở những người có sẵn bệnh tim và tăng huyết áp.
Đặc biệt với những người đã có nhịp tim hay bị sung nhí.
Việc dối loạn nhịp tim có thể dễ dàng xảy ra hơn.
Ảnh hưởng đến tình trạng của tim mạch chung.
Để bảo vệ sức khỏe, không nên tắm khuya, đặc biệt sau 23 giờ bằng nước lạnh.
Thay vào đó, nên tắm vào buổi sáng kết hợp với tập thể dục.
Sẽ giúp cơ thể sảng khoái khởi động cho một ngày mới.
Hoặc tắm vào buổi chiều để cơ thể sẽ được thả lỏng, lấy lại năng lượng.
Sau một ngày làm việc.
Không nên tắm khi vừa đi ngoài trời nắng về.
Khi mới đi ngoài trời nắng về nhà hay sau khi tập luyện thể dục thể thao.
Cơ thể thường toát rất nhiều mồ hôi.
Đặc biệt là trong những ngày thời tiết nắng nóng.
Mọi người thường chui ra vào phòng tắm ngay khi mới trở về nhà.
Nghĩ rằng nước sẽ giúp hạ nhiệt trong cơ thể.
Tuy nhiên điều này thực sự rất nguy hiểm.
Vì khi toát mồ hôi, lỗ chân lông vẫn đang mở rộng.
Nên khi tắm, hơi nước sẽ ngấm vào lỗ chân lông.
Khiến cơ thể sẽ bị ho, sốt, viêm phổi.
Không nên tắm nước quá lạnh.
Nước quá lạnh cũng có thể khiến cho cơ thể bị giảm nhiệt độ đột ngột.
Khiến cho các lỗ chân lông bị co lại.
Các vi mạch dưới da cũng sẽ bị co lại ảnh hưởng đến hệ tuần hoàn máu.
Theo đó, nhiệt độ nước thích hợp để tắm trong mùa hè là khoảng 20 25 độ C.
Không nên tắm quá nhiều lần trong một ngày.
Nếu mùa đông mọi người thường rất lười tắm.
Thì trái lại, vào mùa hè họ lại tắm rất nhiều lần trong ngày.
Sáng tắm, trưa tắm, chiều tắm, thậm chí tắm cả lúc trước khi đi ngủ.
Điều này xảy ra là một lẽ đương nhiên.
Vì thời tiết mùa hè sẽ khiến cho con người cảm thấy khó chịu, bí bách ở trong người.
Tuy nhiên, thói quen tắm quá.
Nhiều lần trong ngày vào mùa hè sẽ không hề tốt đối với cơ thể.
Khi tắm quá nhiều trong ngày sẽ khiến da bị khô.
Làm da mất đi các vi khuẩn có lợi.
Thậm chí là còn gây hại cho da bởi tác động của các hóa chất tẩy rửa như xà phòng, sữa tắm.
Vì vậy, lời khuyên là bạn chỉ nên tắm tối đa 2 lần trên một ngày.
Không nên tắm khuya.
Thời tiết nắng nóng sẽ khiến cho mọi người khó ngủ.
Vậy nên nhiều người thường vô phòng tắm rội mấy gáo nước lạnh cho mát rồi đi ngủ.
Tuy nhiên, việc tắm khuya trong ngày hè sẽ gây ra tắc mạch máu.
Chính vì vậy, bạn cần phải tuyệt đối bỏ thói quen tắm trước khi đi ngủ.
Theo đó, khi đi ngoài trời nắng về, cơ thể sẽ toát mồ hôi và tản nhiệt.
Cơ thể ướt mồ hôi ngoài da thấm vào quần áo, tạo nên cảm giác ướt, nhớt nhát và khó chịu.
Nếu tắm ngay lúc này sẽ làm tắc nghẽn lỗ chân lông.
Mồ hôi không thể thoát ra ngoài, làm giảm nhiệt độ trong cơ thể, rất dễ bị cảm lạnh.
Theo đó, bạn nên đợi ít nhất khoảng 20 phút khi đi ngoài trời nắng về, đợi mồi hô khô rồi tắm.
Cơ thể sẽ điều tiết nhiệt độ phù hợp, thân nhiệt độ trung bình khoảng 37 độ C.
Khi nhiệt độ quá cao thì việc tiết mồ hôi sẽ được kích thích.
Lỗ chân lông sẽ được sắt nở để tiết mồ hôi, làm thân nhiệt sẽ giảm xuống.
Tương tự, sau khi tập luyện thể thao cũng không nên tắm nước lạnh ngay.
Các mao mạch đang giãn nở để tỏa nhiệt.
Khi cơ thể gặp lạnh, mạch máu ở bên ngoài sẽ tự động co lại.
làm cho huyết áp tăng lên, dẫn tới nguy cơ đột quỵ.
Theo bác sĩ chuyên khoa 1 Phạm Thị Thảo, Phó trưởng khoa khám bệnh Bệnh viện Đa khoa Đức Giang, Hà Nội.
Tắm bằng nước mát là một cách giải nhiệt cơ thể hiệu quả và thường được sử dụng.
Đôi khi có thể dùng nước ấm có tác dụng bốc hơi khỏi da và tóc, từ đó giúp hạ nhiệt.
Tuy nhiên, khi mới đi ngoài trời nắng về, cơ thể toát quá nhiều mồ hôi và tản nhiệt.
Mồ hôi ngoài da sẽ thấm vào quần áo tạo ra cảm giác ướt, khó chịu.
Nếu tắm ngay lúc này sẽ làm tắc nghẽn lỗ chân lông, mồ hôi không thể thoát được ra ngoài.
Sẽ gây ra cảm lạnh. Đặc biệt, khi mao mạch đang giãn nở để tỏa nhiệt, cơ thể gặp nước lạnh thì.
Mạch máu bên ngoài sẽ tự động co lại, làm cho huyết áp cũng sẽ tăng lên, dẫn tới nguy cơ bị đột quỵ.
Y khoa đã ghi nhận rất nhiều câu chuyện thương tâm như tử vong do thay đổi nhiệt độ đột ngột.
Cũng theo bác sĩ Thảo, để đảm bảo an toàn tránh sốc nhiệt, người dân khi đi nắng về nên đợi ít nhất.
Khoảng 20 phút để mồ hôi khô ráo rồi mới đi tắm. Cơ thể có cơ chế điều chỉnh nhiệt tự động.
Thân nhiệt trung bình là khoảng 37 độ C. Lúc này, bạn cần được bổ sung nước cho cơ thể liên tục.
Uống theo từng ngụm và chia đều thời gian uống, không nên uống quá nhiều trong một lần.
Nên ngồi trong nhà nghỉ ngơi, uống một ly nước mát, nước lọc, sinh tố hoặc ăn trái cây.
Không nên dùng quá nhiều đá lạnh vì lâu dài sẽ gây ảnh hưởng niêm mạc hầu họng.
Đường tiêu hóa có thể gây ra sốc nhiệt. Sau đó, bạn hãy lấy khăn mát lau mồ hôi.
Chừng 20 phút rồi hãy đi tắm. Không nên để quạt hoặc máy lạnh xối thẳng trực tiếp vào cơ thể.
Tránh nhiệt độ thay đổi đột ngột. Khi tắm cũng không nên xối nước từ trên đầu xuống.
Hãy tắm ướt từ vùng chân, tay trước. Để phòng ngừa đột quỵ trong những ngày nắng nóng.
Bác sĩ Thảo cũng khuyên mọi người cao tuổi nên hạn chế đi ra ngoài đường.
Nhất là trong lúc nắng gắt, buổi trưa đứng nắng. Trong trường hợp nếu không thực sự cần thiết.
Nên hủy bỏ các hoạt động ngoài trời, chỉ nên ra ngoài vào buổi sáng sớm và chiều muộn.
Khi ngoài trời đã tương đối dịu mát. Cần phải thường xuyên đầy đủ bổ sung nước hàng ngày.
Có thể bổ sung nước qua việc uống nước ép trái cây, ăn bổ sung canh, rau củ quả mỗi ngày. Bên.
Cạnh đó cần phải mặc quần áo nhẹ, rộng, đội mũ vành khi đi ra ngoài trời, đeo kính bảo vệ mắt.
Khi đi ra ngoài trời nắng nóng. Cũng cần phải hạn chế rượu bia hoặc cà phê bởi chúng là những.
Thành phần chứa cồn và caffeine. Một số cách giải nhiệt từ bên trong sẽ bao gồm: bác sĩ chuyên khoa 1 Phạm.
Thanh Thảo cũng cho biết thêm, mùa nắng nóng người dân có thể áp dụng một số biện pháp giải nhiệt sau.
Đây, uống đủ nước. Đổ mồ hôi là cách điều hòa cơ thể nhiệt độ, cơ chế điều hòa này có thể giúp.
Hoạt động bình thường và khi mồ hôi mất đi sẽ khiến cơ thể bị mất nước. Do đó cần phải chuẩn bị nước.
Để uống trong mùa hè, nhất là khi bạn phải hoạt động thể lực. Bạn cũng có thể uống đa dạng.
Các loại nước như chất điện giải, nước ép hoa quả. Đặc biệt vào mùa hè, nước dừa là một sự lựa chọn.
Tuyệt vời để bổ sung nước và điện giải, vitamin, khoáng chất đã mất. Bên cạnh đó, bạn cũng có thể.
Bổ sung nước qua chế độ ăn uống một số loại quả nhiều nước như dưa hấu, dưa lê và dưa chuột. Ngoài.
Gia Đông y đã đưa ra cho chúng ta một số lời khuyên về một số loại nước như trà xanh, nụ vối.
Hoặc lá vối, nhân trần, quả la hán, rau má, chay văng, cỏ ngọt, rông ngô. Sử dụng một số thức ăn để.
Làm mát cơ thể. Sử dụng nha đam mang lại rất nhiều công dụng bởi chứa rất nhiều axit amin, vitamin và có.
Một số khoáng chất vi lượng như canxi, kali, sắt. Cây nha đam chứa rất nhiều nước, giúp cải thiện.
Tình trạng mất nước của cơ thể. Sữa tách bơ, trong sữa tách bơ cũng chứa rất nhiều vitamin và khoáng.
Chất giúp phục hồi khả năng tự nhiên của cơ thể nếu như bạn cảm thấy kiệt sức vì nóng. Cũng có.
Thể uống sữa mát hay thêm hương vị của mình yêu thích để làm mát.